Xác minh, tài xế điều khiển xe tải gây tai nạn đã dùng bằng lái xe giả là kết luận của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Gia Lai về vụ tai nạn thảm khốc khiến 5 người tử vong và 9 người bị thương trên đường Hồ Chí Minh, đoạn quốc lộ 14 qua huyện Chư Bả, tỉnh Gia Lai hôm 27 tháng 11 vừa qua. Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Gia Lai, sau khi so sánh đối chiếu số hiệu bằng lái xe của tài xế Cao Đại Trọng, sinh năm 1986, trú tại thị trấn Chư Ti, huyện Đức Cơ cho thấy tài xế này đã dùng bằng lái xe giả. Việc kiểm tra xác minh bằng lái xe của Cao Đại Trọng được thực hiện theo
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
9 người bị thương. Nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn được cơ quan điều tra xác định do Trọng điều khiển xe tải với tốc độ cao trong trạng thái buồn ngủ, thiếu quan sát và không giữ khoảng cách an toàn nên đã tông vào đuôi xe công nông.
Ngày 4 tháng 12, Công an huyện Chư Păh đã ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam 4 tháng đối với Cao Đại Trọng về hành vi điều khiển phương tiện giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.